các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuy nhiên, hiện nay khoa học phát triển đã cho phép phát hiện, kiểm soát dị tật bẩm sinh.
Nhờ vậy, có thể xử lý sớm những dị tật của trẻ nhằm giảm gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Vậy kỹ thuật tầm soát chẩn đoán trước sinh là gì?
Những phương pháp nào được áp dụng trong lĩnh vực này hiện được triển khai tại nước ta?
Những nội dung này sẽ có trong mục tiêu điểm khoa học của chương trình hôm nay.
Trên thế giới, chương trình xét nghiệm sàng lọc cho trẻ sơ sinh.
Được bắt đầu từ năm 1962 ở tiểu bang Massachusetts, Mỹ.
Mục đích của xét nghiệm chỉ nhằm tìm ra một hội chứng rối loạn.
Từ đó đến nay, khi khoa học kỹ thuật và sự hiểu biết của con người có sự phát triển.
Việc xét nghiệm cho trẻ sơ sinh nhằm phát hiện thêm nhiều hội chứng rối loạn khác.
Đã trở thành thông lệ trong tiêu chuẩn của việc chăm sóc sức khỏe.
Và được áp dụng một cách rộng rãi trên toàn thế giới.
Tại Việt Nam, Bệnh viện Từ Dũ, Thành phố Hồ Chí Minh đi đầu trong cả nước.
Về thực hiện đề án tầm soát, chẩn đoán sớm dị tật trước sinh và sơ sinh.
Từ những năm 2002.
Từ đó đến nay, các kỹ thuật này không ngừng được chuyển giao.
Và mở rộng ra các bệnh viện lớn trong cả nước.
Với các kỹ thuật công nghệ mới liên tiếp được ứng dụng.
Phác đồ tầm soát của bệnh viện Từ Dũ hiện tại là tất cả những phụ nữ.
Trong tuổi thai từ 11 tuần cho tới 13 tuần 6 ngày.
Đều phải thực hiện các xét nghiệm tầm soát.
Bao gồm có siêu âm, đo độ mờ da gáy.
Sau đó thì có thử máu để làm các cái xét nghiệm, ví dụ như.
Beta HCG, rồi PAPP-A, rồi estradiol.
Rồi ngoài ra hiện nay có một số các cái xét nghiệm khác.
Ở một số các nhóm nguy cơ cao.
Chúng tôi cũng sẽ đề nghị bệnh nhân thực hiện các cái xét nghiệm đó luôn.
Nó gần như một cái thường quy rồi.
Tất cả mọi bệnh nhân đến bệnh viện.
Ở tại những cái thời điểm quy định phải làm xét nghiệm tầm soát.
Thì tất cả các bệnh nhân đó đều phải được làm hết.
Theo định nghĩa của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Dị tật bẩm sinh là các bất thường về cấu trúc như khe hở hàm ếch.
Môi hoặc chức năng như bệnh máu khó đông.
Xảy ra từ giai đoạn trong tử cung.
Có thể được phát hiện trước và sau khi sinh.
Đôi khi có thể được phát hiện muộn trong thời kỳ thiếu niên.
Ví dụ bệnh thiếu máu huyết tán.
Các kỹ thuật chẩn đoán dị tật bẩm sinh bao gồm.
Kỹ thuật xét nghiệm sàng lọc trước sinh.
Kỹ thuật này bao gồm hai xét nghiệm chính là double test và triple test.
Trong đó, Double Test sẽ tìm ra nguy cơ của ba nhóm là hội chứng Down.
Tam nhiễm sắc thể 13 hay 18.
Đây là nhóm nguy cơ bất thường với dị tật tay chân.
Tim mạch, tiết niệu và tiêu hóa và dẫn đến thai bé, đa ối.
Triple test còn gọi là xét nghiệm bộ ba.
Là loại xét nghiệm tầm soát sử dụng máu mẹ.
Để tìm hiểu nguy cơ một số rối loạn bẩm sinh ở thai.
Đây là loại xét nghiệm không xâm lấn.
Và hoàn toàn không gây ảnh hưởng đến mẹ và thai.
Xét nghiệm double test và triple test được thực hiện bằng các kỹ thuật sau.
Siêu âm độ mờ da gáy là kỹ thuật dùng sóng siêu âm.
Để chụp và nghiên cứu các cấu trúc khi đang hoạt động.
Phương pháp này cho phép chụp với hình ảnh chính xác.
Hiện nay có nhiều loại máy siêu âm 2 chiều, 3 chiều và 4 chiều.
Nhưng chẩn đoán cơ bản trước sinh vẫn là siêu âm hai chiều.
phương pháp này thường được thực hiện ở tuần thai thứ mười một mười ba
Và sẽ cho kết quả chính xác nhất.
Phương pháp định lượng các chất đánh dấu.
Là phương pháp lấy máu tĩnh mạch thai phụ.
Xét nghiệm định lượng các chất đánh dấu trong huyết thanh.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ dị dạng thai.
Để chẩn đoán chính xác thai nhi có bị dị dạng nhiễm sắc thể hay không.
Cần sử dụng các phương pháp lấy bệnh phẩm của thai.
để làm xét nghiệm nhiễm sắc thể đồ.
Phương pháp chọc ối được sử dụng rộng rãi nhất hiện nay.
Bởi tính chất đơn giản về kỹ thuật cũng như tỷ lệ tai biến thấp.
Nó được coi là phương pháp chính để lấy bệnh phẩm thai nhi.
Phương pháp sinh thiết gai rau là phương pháp lấy bệnh phẩm thai nhi.
Bằng cách lấy các tế bào của các gai rau cho kết quả sau 5 đến 7 ngày.
Sàng lọc trước sinh không xâm lấn NIPT.
Đây được coi là phương pháp xét nghiệm hiệu quả và an toàn nhất hiện nay.
Ngoài ra, phương pháp này còn áp dụng được cho các trường hợp đơn thai.
Song thai, mang thai hộ và có độ chính xác cao lên đến 99.
Giảm tỷ lệ chọc ối oan. Chẩn đoán trước sinh.
Chúng ta chẩn đoán trước khi em bé ra đời, chủ yếu là chẩn đoán các cái dị dạng của em bé. Thì nó có dị dạng hình thái, thì ví dụ như là những cái bệnh lý của môi, của miệng, của não, của tim, của thành bụng, rồi của cơ quan tiêu hóa, cơ quan tiết niệu, của các chi.
Hệ thống bệnh lý của phần phụ của thai là bánh rau và nước ối, vân vân.
Thì đến đấy là những cái bất thường người ta gọi là hình thái thai nhi.
Cái này chúng tôi làm tương đối hệ thống và cũng thống nhất.
Dường như là từ trong toàn quốc là những cái chẩn đoán đấy là tương đối thống nhất.
Cùng với xét nghiệm trước sinh thì xét nghiệm sàng lọc sơ sinh lấy máu gót chân trẻ sau 48 giờ.
Nhằm phát hiện sớm các bệnh lý ngay trong những ngày đầu bé chào đời.
Để có hướng điều trị kịp thời nhằm giảm tỷ lệ tử vong sơ sinh.
Tỷ lệ chậm phát triển tâm thần kinh và thể chất, giảm gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Kỹ thuật này giúp phát hiện các bệnh lý như suy giáp bẩm sinh, thiếu men G6PD.
Tăng sản tuyến thượng thận bẩm sinh và một số rối loạn chuyển hóa bẩm sinh khác.
Sau khi cái máu gót chân của trẻ được lấy bằng giấy thấm khô đó.
Thì ở phòng xét nghiệm sẽ là đục lỗ, lấy những cái mẫu máu đó cho lên những cái đĩa.
Mỗi cái đĩa là chứa được khoảng 96 mẫu bệnh phẩm.
Sau khi mình đã có đủ 96 mẫu bệnh phẩm này thì mình sẽ cho lên cái máy xét nghiệm tự động.
Sau khi cái máy xét nghiệm tự động chạy khoảng 5 giờ đồng hồ thì ra kết quả.
Thì mình mới đưa lên cái phần mềm xử lý kết quả và in kết quả trả cho bệnh nhân.
Đối với chiếc máy mà.
Tự động ở bệnh viện đang có đó thì là duy nhất của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thì nó chạy được khoảng là 1.200 mẫu bệnh nhân cho một cái lần chạy là 5 giờ đồng hồ.
Đối với cái xét nghiệm sàng lọc trước sinh thì.
Nó chạy được khoảng là 400 mẫu bệnh phẩm cho một lần chạy là cũng khoảng 5 giờ đồng hồ.
Nếu như trước đây, các chẩn đoán còn phải dựa vào các kỹ thuật và phương tiện máy móc thủ công.
Cho độ chính xác không cao, thì nay nhìn những trang thiết bị máy móc hiện đại này.
Chúng ta có thể thấy rõ tính chuyên nghiệp và độ chính xác cao của ngành y khoa.
Trong nước đối với công tác chẩn đoán tầm soát dị tật bẩm sinh hiện nay.
thứ hai nữa là làm sàng lọc cho đối tượng là các em bé sơ sinh
Thai ở 3 tháng đầu và 3 tháng giữa, sàng lọc mà phát hiện những cái trường hợp mà bất thường nhiễm sắc thể có thể gây dị tật thai nhi. Thứ hai nữa là làm sàng lọc cho đối tượng là các em bé sơ sinh lấy máu gót chân hoặc sàng lọc các bệnh rối loạn chuyển hóa liên quan tới những em bé sau đẻ.
Thế còn ở phòng thứ hai là phòng labo di truyền.
Là liên quan tới xét nghiệm liên quan tới vật liệu di truyền, nhiễm sắc thể, xét nghiệm gen.
Bắt đầu từ Bệnh viện Từ Dũ, thành phố Hồ Chí Minh, sau 17 năm triển khai.
Từ việc khởi đầu chỉ là những kỹ thuật xét nghiệm mang tính thử nghiệm, nhỏ lẻ, thủ công.
Đến nay, cả nước đã có gần 20 bệnh viện trung ương, các bệnh viện khu vực và bệnh viện tư nhân.
Tham gia vào hệ thống thực hiện các xét nghiệm chẩn đoán, tầm soát dị tật bẩm sinh.
Hiện tại đó thì chúng tôi có cái chương trình tầm soát cho 4 nhóm đối tượng.
Nhóm thứ nhất là mình có những cái lớp để hướng dẫn và sau đó thực hiện các cái tầm soát.
Về giai đoạn trước khi mà lập gia đình, mình còn gọi là cái tầm soát tiền hôn nhân.
Tức là trước khi lập gia đình thì hai người cần phải biết mình có bệnh tật gì hay không.
Và những bệnh tật đó nếu khi chúng ta có con thì chúng ta sẽ giải quyết cái như thế nào.
Hoặc là mình có thể tránh được hay không, vân vân.
Và cái thứ hai là cái chương trình sàng lọc trước sinh.
Ngoài ra chúng tôi có thêm một cái chương trình nữa là chương trình tầm soát trước khi làm tổ.
Cho những cặp vợ chồng vô sinh và hiếm muộn thì cái này cũng mới khởi động.
Trong vòng 3 tới 5 năm qua và hiện nay thì vẫn đang tiếp tục.
Và cuối cùng là sau khi sanh xong đứa bé này, liệu rằng cái cuộc sống đứa bé này.
Có bị ảnh hưởng bởi cái bệnh tật gì mà chúng ta chưa biết mà chúng ta có thể phát hiện được.
Và để làm cho nó tốt hơn hay không.
Hệ thống chẩn đoán trước sinh mới được hình thành nhưng trước mắt thì cái sự phát triển của nó là tương đối.
Đồng đều và chúng tôi cũng mong muốn là sẽ lan tỏa một cách từ từ.
Vì đây nó là những cái kỹ thuật tương đối đặc biệt mà chúng ta làm cái đối tượng.
Chủ yếu là em bé trước khi đẻ.
Thành ra cũng không thể một lúc mà chúng ta phát triển rộng rãi thì sẽ rất nguy hiểm.
Chính vì thế chúng tôi rất cẩn trọng khi chúng ta phát triển cái hệ thống.
Và tôi cho rằng hệ thống như thế là phát triển tương xứng với cái sự phát triển của y học Việt Nam.
Thế thì tương lai thì chúng tôi sẽ.
Đưa về một số kỹ thuật sẽ được đưa về đến tuyến tỉnh.
Ví dụ như tham gia vào cái việc sàng lọc sau sinh cho em bé thì hiện nay đã làm đến tận tuyến xã.
Hiện nay, cùng với sự xuất hiện của nhiều thiết bị, công nghệ hiện đại.
Cộng với sự chủ động của con người trong công tác sàng lọc trước sinh và sàng lọc sơ sinh.
Không chỉ đánh dấu những thành tiệu y khoa vượt bậc của Việt Nam.
Mà nó còn đóng vai trò quan trọng giúp giải quyết vấn đề nâng cao chất lượng dân số.
Liên tiếp trong những năm gần đây.
Trên địa bàn cả nước đã có hàng chục ngàn bà mẹ mang thai.
Được thực hiện các kỹ thuật tầm soát dị tật trước sinh.
Và hàng ngàn trẻ sơ sinh được thực hiện các xét nghiệm chẩn đoán dị tật bẩm sinh.
Trong đó có rất nhiều trẻ em được can thiệp và điều trị kịp thời.
Nhằm giảm thiểu đến mức thấp nhất các bệnh tật di truyền mắc phải.
Trong giai đoạn bào thai và sơ sinh.
Qua đó giúp cho trẻ sơ sinh phát triển bình thường.
hoặc tránh được những hậu quả nặng nề do dị tật bẩm sinh gây ra.
Giảm thiểu số người tàn tật, thiểu năng trí tuệ trong cộng đồng.
Theo ước tính của Tổ chức Y tế Thế giới.
Mỗi năm tại Việt Nam có trung bình hơn 1 triệu trẻ em được sinh ra.
Trong đó ước tính có khoảng 1,5 đến 2% trẻ mắc phải các dị tật bẩm sinh.
Do đó, việc ứng dụng các kỹ thuật hiện đại trong chẩn đoán, tầm soát dị tật.
Trước sinh và sơ sinh không chỉ giúp phát hiện, can thiệp và điều trị sớm.
Các bệnh tật, các rối loạn chuyển hóa, di truyền ngay trong giai đoạn bào thai.
Và sơ sinh sẽ giúp sinh ra những đứa trẻ khỏe mạnh, góp phần nâng cao chất lượng dân số.
Việc triển khai những tiến bộ y học này còn có ý nghĩa nhân văn.
Trong nâng cao chất lượng dân số, cải thiện sức khỏe giống nòi của quốc gia, dân tộc.
Thưa quý vị, mới đây nhóm sinh viên BKV Team của Viện Cơ khí Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đã nghiên cứu ứng dụng công nghệ in 3D để in các chi tiết xương bằng vật liệu nhựa sinh học PIC.
Đây là vật liệu vẫn khá mới mẻ ở Việt Nam.
Sản phẩm mà nhóm hướng tới chủ yếu phục vụ người bệnh có các bệnh lý cần thay thế một phần xương bị khuyết.
Giúp họ có cuộc sống được tốt hơn.
Những mảnh xương bằng vật liệu y sinh PIC này là sản phẩm của đề tài ứng dụng công nghệ in 3D.
Chế tạo sản phẩm thay thế phục vụ y tế và giáo dục của nhóm sinh viên Viện Cơ khí thuộc Đại học Bách khoa Hà Nội.
Quan sát bằng mắt thường có thể thấy những sản phẩm này đều sắc nét, chi tiết chính xác so với thiết kế ban đầu.
Hiện tại chúng mình đã có một số sản phẩm và sản phẩm này đã được kiểm định về mặt.
Thứ nhất là về biên dạng, về kích thước, tức là phần cơ khí thì khá là đạt chuẩn và đạt với yêu cầu của bác sĩ đề ra.
Và tiếp tới là chúng mình sẽ chuyển nó sang phần Y để kiểm tra an toàn về mặt sinh học.
Và kiểm tra một số độ bền để có thể ghép được cho bệnh nhân.
Để tạo ra vật liệu này, nhóm đã kế thừa công nghệ in hiện nay và cải biến thêm phần điều khiển nhiệt.
Và nhiệt để phù hợp với loại vật liệu.
Giải pháp đã khắc phục hầu hết các yếu điểm của những phương pháp trước đó.
Sản phẩm mà nhóm hướng tới chủ yếu phục vụ người bệnh có các bệnh lý cần thay thế một phần xương bị khuyết.
Giúp họ có thể có cuộc sống được tốt hơn.
Bên cạnh đó, việc thay thế phần xương bị khuyết giúp cải thiện thẩm mỹ của người bệnh bị khuyết xương.
Phương pháp này khắc phục các nhược điểm của các công nghệ cấy ghép xương hiện nay.
Đó là khó tạo hình phần xương ghép cho người bệnh và giá thành cao nhưng chỉ sử dụng được một lần.
Nhựa PEX là một loại vật liệu mới.
Nên là yêu cầu gia công nhựa nhiệt độ rất là cao, hơn rất là nhiều so với các vật liệu bình thường.
Nên do đó mình phải có một hệ thống điều khiển nhiệt riêng.
Sau đó mình viết chương trình để điều khiển phản hồi vòng kín PID để điều khiển nhiệt và thêm nó vào phần cơ khí.
Chi tiết có chính xác hay không phụ thuộc rất nhiều vào chuyển động của các hệ cơ khí.
Nên là việc điều khiển cơ khí nó rất là quan trọng.
Thêm một phần nữa đó là do nhiệt rất là cao.
Nên là để đảm bảo cho độ chính xác và tuổi thọ của máy.
Thì chúng mình đã phải làm thêm một hệ.
Thống làm mát để làm mát một số bộ phận quan trọng cho máy ạ.
Do nhựa PEEK có nhiệt độ nóng chảy cao lên tới 400 độ C.
Nên nhóm đã nghiên cứu thiết kế khả năng xử lý nhiệt cho máy.
Để đáp ứng được đặc tính của vật liệu dựa trên thiết kế của máy in nhựa thông thường.
Một số mảnh vá khuyết sọ đã được thiết kế thành công và được các phía Đại học Y đánh giá cao.
Hiện lãnh đạo nhà trường cũng có những giải pháp thiết thực để hỗ trợ nhóm sinh viên tiếp tục phát triển đề tài.
Nhà trường cũng đã hỗ trợ về kinh tế cũng như là về con người.
Nguồn lực con người và trang thiết bị cơ sở vật chất để cho nhóm có thể phát triển.
Và có thể kết hợp liên kết với các viện nghiên cứu y sinh cũng như là các bác sĩ của trường đại học Y.
Và các bác sĩ của các bệnh viện như là bệnh viện Bạch Mai, bệnh viện Xanh Pôn, một số bệnh viện khác.
Ngoài ra còn kết hợp với các cái hãng hiện nay là các cái hãng lớn trên thế giới.
Các thiết bị lớn trên thế giới, ví dụ như chẳng hạn như là hãng.
Gôm hay là các thiết bị in 3D của Đức để mà chuyển giao công nghệ và kết hợp với bên này.
Để có thể tạo ra được cái chi tiết có thể có cái giá thành tốt và cái tính thẩm mỹ cao.
Với ý nghĩa nhân văn khi đưa được phương pháp giúp các bệnh nhân điều trị hiệu quả hơn.
Mà chi phí cũng thấp hơn các phương pháp hiện có ở trong nước.
Thiết bị đã đạt giải nhì cuộc thi sáng tạo trẻ 2018 của trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Nhận được nhiều sự quan tâm của các chuyên gia, đơn vị trong lĩnh vực y tế.
Chuyển sang phần thông tin quốc tế.
Mở đầu là một thông tin hết sức thú vị dành cho những tín đồ của món cá hồi.
Đó là mới đây, quốc đảo Sư tử Singapore đã khai trương máy ATM cho phép bán cá hồi tự động.
Những chiếc máy được vận hành bởi công ty địa phương có tên là Norwegian Salmon, cung cấp cá hồi thuận tiện.
Và dễ dàng, không dùng tiền mặt và hoạt động 24/7. Hiện đã có 9 chiếc máy được lắp đặt, tất cả đều được chứng nhận bởi Cơ quan Môi trường Quốc gia Singapore.
Các máy bán hàng hoạt động tự động ở âm 20 độ C và bán mỗi sản phẩm 200 g cá hồi đông lạnh.
Đóng gói chân không với giá 5,9 đô la Mỹ.
Khi được giữ đông lạnh, cá có thể để được đến 2 năm.
Nhiều khách hàng tỏ ra thích thú với sự tiện lợi của chiếc máy này.
Ngược lại, nhiều người lại tỏ ra lo lắng về độ tươi của cá hồi.
Và sự bất tiện trong việc không dùng tiền mặt.
Trong khi đó, chuyên gia về an toàn thực phẩm khẳng định.
Sẽ không có vấn đề gì miễn là cá hồi được cấp đông.
Norwegian Salmon, nhà sản xuất máy bán cá hồi tự động cho biết.
Họ đang lên kế hoạch đưa màn hình kỹ thuật số vào mỗi máy.
Với thông tin chỉ dẫn và công thức chế biến cá hồi.
Công ty điện tử NEC của Nhật Bản vừa cho biết.
Đang phát triển phần mềm nhận diện dáng người.
Sử dụng hình dạng cơ thể con người và cách họ bước đi để nhận diện.
Ngay cả khi khuôn mặt của họ bị ẩn khỏi camera.
Phần mềm nhận diện dáng người là một phần chiến lược.
Thúc đẩy phát triển trí tuệ nhân tạo của Nhật Bản.
Và tùy chọn giám sát bằng dữ liệu.
Được phát triển dựa trên việc phân tích hình dáng cơ thể.
Trang phục và dáng đi để tạo nên hệ thống công nghệ tái nhận diện cá nhân.
Công ty điện tử NEC cho biết.
Phần mềm này có độ chính xác lên tới 90% trong các thử nghiệm.
Như vậy, công nghệ này sẽ lấp chỗ trống cho công nghệ nhận diện khuôn mặt.
Khi công nghệ này luôn cần các hình ảnh cận cảnh.
Có độ phân giải cao về khuôn mặt của một người.
Theo một số nghiên cứu của các nhà khoa học.
Có khoảng 50 90% người dùng máy tính hơn 3 giờ mỗi ngày.
Thường gặp các vấn đề liên quan đến mắt, não, cổ và nhịp sinh học.
Nguyên nhân là do ánh sáng xanh phát ra từ màn hình của các thiết bị điện tử.
Những triệu chứng phổ biến bao gồm nhức mắt, đau đầu, cổ.
Rối loạn giấc ngủ và thậm chí là thoái hóa điểm vàng.
Nắm rõ điều này, Banner, một start-up ở Tây Ban Nha.
Đã phát triển ra những chiếc kính đặc biệt cho phép lọc 100% ánh sáng xanh.
Phát ra từ màn hình các thiết bị điện tử.
Bảo vệ người dùng hoàn toàn khỏi những vấn đề liên quan.
Chiếc kính có tên gọi là Banier 2.0 có hai dáng gọng để lựa chọn.
Một vuông vức để phù hợp với nam và một tròn mềm để phù hợp với nữ.
Hai dáng kính này được thiết kế theo phong cách của London và Paris.
Mang lại cảm giác thời trang hơn mà vẫn sử dụng tốt trong cuộc sống hàng ngày.
Đây là sản phẩm thứ hai của công ty này.
Phiên bản 2.0 có khác biệt.
So với thế hệ trước ở chỗ gọng kính giờ mềm dẻo hơn.
Chất liệu rẻ hơn nhưng vẫn đủ tốt.
Tăng độ bám vào sống mũi vừa khít với nhiều cỡ đầu.
Điểm đặc biệt nhất về Banner 2.
Chính là phần mắt kính với chất liệu cao cấp.
Không chỉ chống xước, vỡ, bụi và nước.
Nó còn lọc được 40 lượng ánh sáng xanh trong quang phổ có hại.
Và 100% ánh sáng xanh ở bước sóng 410 nm.
Chìa khóa để Banner làm được điều này.
Nằm ở lớp phủ độc quyền trên mỗi mắt kính do chính họ phát triển.
Bên cạnh đó, phiên bản Banner 2.
Còn có thêm một mắt kính râm tùy chọn với giá khoảng 20 euro.
Gắn trực tiếp lên gọng để nhanh chóng biến kính thường thành kính râm thời trang.
Tức là bạn chỉ cần mua một gọng thôi là có thể dùng được trong nhà và ngoài trời.
Hiện tại, mỗi chiếc kính Banner 2.0 được bán với giá từ 39 euro.
Tương đương với hơn 1 triệu đồng.
Nếu muốn có thêm gọng kính râm, bạn sẽ phải chi 1,6 triệu đồng.
Nếu bị cận, loạn hay viễn thị.
Bạn cũng có thể đăng ký kiểm tra để.
Mua được đúng loại theo yêu cầu với giá 30 euro.
sản phẩm dự kiến sẽ được bán trên thị trường từ tháng hai năm hai nghìn mười chín
David Aguilar, 19 tuổi, điển trai.
Hiện đang theo học tại Đại học Quốc tế Catalonia, Tây Ban Nha.
Chuyên ngành kỹ thuật sinh học.
Không được may mắn như bao người khác.
Aguilar sinh ra đã mắc phải một vấn đề hiếm gặp về gen.
Khiến anh bị khiếm khuyết cánh tay phải.
Tuy nhiên, với niềm đam mê học hỏi và nghị lực vượt lên số phận.
David Aguilar đã tạo ra một nguyên mẫu cánh tay.
Giả làm từ Lego.
Đặc biệt hơn, cánh tay này có thể cử động.
Cầm nắm gần giống tay thật.
Giúp Agula làm mọi thứ vô cùng thuận tiện.
Lego vốn là một trong những món đồ chơi yêu thích.
Của anh chàng David Aguilar.
Tận dụng thêm kiến thức tự học và tiếp thu trên giảng đường.
Chàng sinh viên này đã mầy mò chế tạo ra chiếc tay robot.
Từ năm 9 tuổi, trải qua 4 phiên bản nâng cấp.
Đến nay, nguyên mẫu tay robot mới nhất của Anh.
Đã có thể sử dụng được gần như thoải mái.
Giống như tay thật.
Khi còn nhỏ, tôi luôn lo lắng.
Khi đứng trước những người khác bởi vì tôi không giống họ.
Tuy nhiên, điều này không hề ngăn tôi tin tưởng vào ước mơ của mình.
Tôi muốn thấy mình trong gương với hai cánh tay lành lặn.
Hiện tất cả các phiên bản tay giả do Aguilar tạo nên.
Đều đang được trưng bày tại nơi ở của anh.
Ở ngoại ô Barcelona.
Các mô hình này được Aquila đặt tên là MK.
Đi kèm cùng các con số.
Lấy cảm hứng từ nhân vật siêu anh hùng Iron Man.
Cùng những bộ giáp công nghệ cao.
Trong vũ trụ điện ảnh Marvel.
Để có thể làm được cánh tay.
Aguilar đã sử dụng động cơ.
Điện cùng các khớp nối làm hoàn toàn từ Lego.
Khi duỗi tay, cánh tay cũng sẽ duỗi thẳng và ngược lại.
Đặc biệt là khả năng cầm nắm các đồ vật mà cánh tay đem lại.
David Aguilar cho biết.
Sau khi hoàn thành chương trình học đại học.
Anh mong muốn mình có thể cống hiến những giải pháp làm chi giả.
Với chi phí hợp lý dành riêng cho những người khuyết tật giống như anh.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết.

để không bỏ lỡ những video mới nhất
Thể xem lại chương trình tại địa chỉ nhândântv.